Thực hiện tăng cường rà soát, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, nhất là từ những thông tin do người dân phản ánh.
Vào ngày hôm qua, 15 tháng 11, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Thọ đã triệu tập lái xe điều khiển phương tiện đi ngược chiều để xử lý.
Theo đó, qua phát hiện trên trang fanpage tin nóng Phú Thọ 24/7 đăng tải clip ô tô đầu kéo kéo theo semi remote có hành vi đi ngược chiều tại km 82+100 quốc lộ 2 thuộc xã Phú Hộ, thị xã Phú Thọ, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Mặc dù biển số của chiếc xe bị mờ, hình ảnh trên mạng không rõ nét, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã phối hợp với công an các huyện, thành thị trên địa bàn.
Tiến hành ra soát, từ đó xác.
Định chiếc xe có biển kiểm soát 19H 00872 kéo theo sơ mi rơ móc, chủ phương tiện là công ty cổ phần bê tông thương phẩm Sông Lô, người điều khiển chiếc xe là Nguyễn Thanh Bình, trú tại huyện Phù Ninh.
Tại cơ quan công an, lái xe Nguyễn Thanh Bình đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình. Công an tỉnh đang tiếp tục xác minh làm rõ thêm các hành vi vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.